Trong sáng nay, cùng với nhiều hoạt động xã hội, một số phương tiện vận tải tại Đà Nẵng đã hoạt động trở lại, lượng xe ra vào bến xe trung tâm và trên địa bàn thành phố trở nên đông hơn, nhưng không chủ quan với dịch bệnh.
Mặc dù mọi hoạt động được phép trở lại bình thường, nhưng để bảo đảm phòng bệnh COVID-19, bến xe trung tâm Đà Nẵng triển khai các tuyến xe luân phiên hoạt động từ 30 đến 50%.
Trong tổng số các phương tiện để vừa đáp ứng nhu cầu đi lại, vừa chủ động phòng chống dịch như đeo khẩu trang, phun hóa chất, trang bị nước rửa tay khô, bố trí hành khách ngồi ghế cách ghế trong quá trình đi lại.